Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Ninh, tính đến trưa ngày hôm nay mùng 6 tháng 6.
Tỉnh Bắc Ninh ghi nhận thêm 31 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Bắc Ninh 22 ca, huyện Thuận Thành 4 ca, huyện Quế Võ 3 ca và huyện Tiên Du 2 ca.
Riêng huyện Lương Tài đã qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Mới. Trước diễn biến phức tạp, thành phố Bắc Ninh đang triển khai những biện pháp quyết liệt.
Để nhanh chóng khoanh vùng khống chế, tập trung vào công tác lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho toàn dân để truy lùng F0.
Liên quan đến các ca mắc covid 19 là người lao động tại các khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tính đến trưa ngày hôm nay, tỉnh Bắc Ninh ghi nhận 314 ca mắc COVID-19 tại 69 doanh nghiệp.
Hiện các lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Ninh đang đẩy nhanh tiến độ truy vết các trường hợp F1, F2.
Liên quan đến ca mắc covid 19 tại phường Đại Phúc, Khắc Niệm, Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh, Đại Đồng.
Thành, An Bình huyện Thuận Thành, Phương Liễu, Việt Thống của huyện Quế Võ.
Đồng thời triển khai xét nghiệm diện rộng tại thành phố Bắc Ninh, huyện Thuận Thành và huyện Quế Võ.
Lấy mẫu ngẫu nhiên tại cộng đồng người lao động liên quan đến các ổ dịch tại khu công nghiệp Bắc Ninh, Bắc Giang.
Và những người dân có triệu chứng sốt trên địa bàn.